tự xưng là chuyên gia đọc lệnh hot girl tiển ến người dẫn đường người chuyên cảm hứng trong lĩnh vực tài chính bốn

mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây để có thể nhận diện những kẻ chim mồi

đục sản thân thánh vốn bốn triệu kiếm bốn mươi triệu một ngày cực dễ

đại tỷ tiền nến chuyên gia đọc lệnh thánh kéo

Được đưa vào khu theo dõi nhưng lại tiếp tục bỏ trốn. Đồn biên phòng Hướng Lập.
điều đặc biệt là họ chỉ cần nhìn vào các nến tức các biểu đồ

Phát đi cảnh báo dấu hiệu lừa đảo từ các đối tượng tự xưng là chuyên gia đọc lệnh, hot girl tỉa nến, người dẫn đường, người truyền cảm hứng trong lĩnh vực tài.

Dự đoán chính xác xu hướng biến động của thị trường, điều đặc biệt là họ chỉ cần nhìn vào các nến, tức các biểu đồ.
Không cần tin tức, số liệu liên quan đã có thể thao túng được cả thị trường.
điều đặc biệt là họ chỉ cần nhìn vào các nến tức các biểu đồ
Nhiều tiền mà không tốn nhiều công sức.
Anh cho em hỏi là với mô hình đầu tư Forex này thì anh đã có cái kinh nghiệm gì về nó chưa anh ha? Mình chưa có kinh nghiệm gì cả. Dạ rồi, thì bên em á cũng hiểu được ha là mình chưa có kinh nghiệm, cho nên là bên em cũng muốn gửi tặng cho anh thứ nhất là một số những cái lời tư vấn, thứ hai nữa là bên em cũng sẽ hỗ trợ anh một cái tài khoản mình giao dịch thử luôn.
Thì với mô hình đầu tư này, nó sẽ là một mô hình đầu tư theo hình thức là mình dự đoán anh.
Thì cái mà mình phải dự đoán ở đây đó chính là cái giá cả sản phẩm bên em.
Thì bên em hiện tại là đang có khá nhiều sản phẩm đầu tư.
Điển hình nhất đó chính là sản phẩm về vàng hoặc là sản phẩm về dầu.
Thì anh chỉ cần anh dự đoán hai cái giá vàng hoặc là cái giá dầu này nè.
Trong tương lai á, có nghĩa là ngày mai hoặc là chiều hôm nay nó tăng lên hoặc là nó giảm xuống thôi.
Thì nếu như dự đoán mình nó chính xác thì lợi nhuận mang về nó cũng sẽ khá là ổn luôn anh ha.
Đi kèm với thuật ngữ lạ lẫm là những hình ảnh giàu có, thành đạt.
Được nhiều người theo đuổi nhờ hướng dẫn và giấc mơ của nhiều người.
Tuy nhiên trong đời thực, khi pháp luật đã sờ gáy.
Thì bộ mặt thật của những chim mồi này mới được làm rõ.
Không phải doanh nhân, không nhiều tiền.
Nhà, xe, vàng, ngoại tệ chỉ là hình ảnh Photoshop.
Những đại lý họ đang làm cho những cái sàn khác thì tôi sẽ mời gọi họ về.
Sẽ chi hoa hồng cho người giới thiệu.
Cụ thể là khoảng từ 5 đô tới 10 đô trên một lót giao dịch.
Thực tế là họ không phải là những nhà đầu tư.
Mà chỉ là những cái người được dựng ra.
Để mang đến những cái hình ảnh rất là hào nhoáng, rất là giàu có.
Rất thành công khi đó tham gia đầu tư vào cái sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Chính vì một bộ phận người dân không hiểu hết bản chất của cái việc mà những cái hình ảnh hào nhoáng được đăng tin trên mạng xã hội.
Cho nên rất nhiều người đã tin vào cái thành công của những người mà chúng ta xem là chim mồi.
Các chuyên gia đã chỉ ra bản chất của đầu tư là phải có hoạt động sản xuất.
Không bao giờ có chuyện không kinh doanh các sản phẩm cụ thể.
chỉ dự đoán xu hướng
Đoán xu hướng tăng hoặc giảm của các loại tài sản như tiền tệ, cổ phiếu, hàng hóa mà lại tạo ra được lợi nhuận.
Bộ Công an thì đã cũng có những quy định rất là cụ thể liên quan đến cái công tác đấu tranh của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Căn cứ vào các nghị định quy định của Chính phủ, chúng tôi cũng sẽ có những cái văn bản tham mưu đề xuất cho lãnh đạo bộ.
Để trao đổi với các bộ ngành, các nhà cung cấp dịch vụ có các biện pháp về mặt kỹ thuật để áp dụng các biện pháp bảo vệ an ninh mạng, phòng ngừa.
Đối với những sàn giao dịch quyền chọn nhị phân mà có căn cứ xác định họ đã hoạt động vi phạm pháp luật tại Việt Nam.
Vì vậy chúng tôi cũng khuyến cáo người dân không đầu tư vào các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân.
Để tránh cái việc là bị thiệt hại về mặt tài sản khi cơ quan công an tiến hành tổ chức ngăn chặn các hoạt động vi phạm pháp luật của họ.
Thời gian tới, dịch bệnh có thể còn kéo dài và những đối tượng đứng sau các sàn giao dịch quyền chọn nhị phân lừa đảo.
Sẽ tiếp tục tung ra đội ngũ chim mồi hùng hậu để dụ lừa và lôi kéo người dân.
Với nhiều chiêu trò và cách thức tinh vi. Hơn lúc nào hết, những người dân tham gia mạng xã hội cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Tránh sập bẫy của những đối tượng lừa đảo.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang đấu tranh xử lý một nhóm đối tượng về các hành vi.
Bắt giữ người trái pháp luật, cố ý gây thương tích, cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Theo đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột nhận được tin báo của anh Trần Thanh Dũng.
Trú tại xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột về việc anh bị một nhóm đối tượng bắt giữ rồi dùng dao chém và đánh đập.
Đồng thời ép buộc anh phải đưa cho chúng tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng do mâu thuẫn trong việc đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với nhau.

trú tại xa e cao tp bùi măn thuột về việc anh bị một nhóm đối tượng bắt giữ rồi dùng dao chém và đánh bạc dưới hình thức ghi số đề

Sau khi tiếp nhận tin báo, đội cảnh sát hình sự đã điều tra và truy bắt được nhóm các đối tượng gồm Nguyễn Đức Phong.
Trú tại huyện Crong Park, Hồ Văn Anh Tuấn và Ngô Văn Duẩn cùng trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Qua điều tra bước đầu Phong khai nhận do nghĩ Dũng đã sửa tin nhắn trúng thưởng số đề trên điện thoại để thắng tiền của mình.
Nên Phong và Tuấn đã rủ một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Phong có gọi điện cho Duẩn thông báo về việc nghi bị Dũng lừa và mượn nhà Duẩn để hẹn Dũng.
Khi Dũng đến nói chuyện thì nhóm của Phong đã chốt cửa khóa Dũng lại và sau đó đánh đập, đe dọa buộc Dũng phải trả tiền. Em và Dũng có chơi số đề qua phần mềm Telegram. Thì em có phát hiện là Dũng chơi điếm trên phần mềm đó. Thì Dũng đã ăn của em là 300 triệu đồng. Thì tụi em xuống ép Dũng trả lại số tiền 300 triệu đồng đó cho lại cho em. Trong quá trình đó em bức xúc vì Dũng không thừa nhận là Dũng chơi điếm thì.
Em có dùng kiếm thì em chém hù Dũng sật vào chân trái của Dũng.
Trong quá trình bắt Dũng trả nợ thì em có dùng tay chân đánh đập Dũng.
Sau đó em lấy được Dũng chuyển cho em là 106 triệu.
Thì em có đưa lại Dũng 500 ngàn để Dũng đi taxi về.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan trong vụ án theo quy định của pháp luật.
Tối qua mưa rông kéo dài.
Xuất hiện tại một số tỉnh thành phía Nam.
Đặc biệt có nơi có mưa đá khiến nhiều khu vực bị ảnh hưởng nặng.
Từ khoảng 18 giờ tối, mưa lớn kèm theo sấm chớp, gió giật mạnh đã xuất hiện tại nhiều quận huyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là tại các tuyến đường Hoàng Hữu Nam, Lâm Viên thuộc địa bàn thành phố Thủ Đức xuất hiện hiện tượng mưa đá.
Kích thước hạt mưa đá khoảng từ 0,5 đến 2 cm.
Mưa kéo dài trong khoảng 10 phút.
Mưa lớn kèm theo gió giật mạnh cũng đã xảy ra tại thành phố Biên Hòa, Trảng Bom.
Định Quán, Long Thành của tỉnh Đồng Nai khiến nhiều cây xanh trong các khuôn viên doanh nghiệp, nhà vườn bị gãy đổ.
Mưa đá xuất hiện ở một số khu vực của nhiều phường như Tân Vạn, An Bình, Long Bình, Long Bình Tân và An Hòa.
Gây ngập lớn khu vực ngã ba Phát Triển và quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Biên Hòa.
Khiến một số phương tiện xe máy, kể cả ô tô con bị ngập chết máy giữa dòng nước.
Ngay trong đêm, lãnh đạo các địa phương đã đến kiểm tra, chỉ đạo, khắc phục sự cố do thiên tai gây ra.
Đồng thời đến thăm hỏi, động viên lực lượng tại các chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đã không quản ngại mưa gió bám chốt để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.